Thưa quý vị và các bạn, phải khẳng định rằng tác hại của ma túy đá đối với người sử dụng là không còn xa lạ.
Tuy nhiên, để khẳng định bản thân là sành điệu, muốn tìm đến cảm giác lạ, nhiều thanh thiếu niên vẫn sa chân vào con đường này.
Và mới đây thì công an thành phố Buôn Ma Thuột và phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk đã đột nhập kiểm tra một quán bar trên địa bàn.
Và phát hiện hàng chục nam thanh thiếu niên đang ăn chơi và có biểu hiện phê ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện 41 thanh niên nam nữ đang tổ chức ăn uống, hút xì xa và có những đối tượng có biểu hiện sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã thu giữ một số viên thuốc dạng nén màu hồng nghi là thuốc lắc và một túi ni lông chứa chất rắn màu trắng nghi là ma túy đá.
Sau khi làm việc và test nhanh nước tiểu thì phát hiện có 12 người cả nam và nữ dương tính với ma túy.
Điều đáng nói là ngay giữa ban ngày nhưng quán bar này vẫn hoạt động và thu hút một lượng khách khá đông.